Nhằm ngăn chặn virus corona lây lan, Trung Quốc đã phong tỏa một phần thành phố Sán Đầu.
Thuộc tỉnh Quảng Đông, cách thành phố ổ dịch Vũ Hán khoảng 1.100 km.
Đây là địa phương ngoài vùng dịch đầu tiên ở Trung Quốc thực thi biện pháp phong tỏa giao thông.
Chính quyền thành phố Sán Đầu cho biết kể từ 0 giờ ngày 27 tháng 1.
Các phương tiện không phục vụ mục đích khẩn cấp sẽ bị cấm đi vào thành phố.
Các dịch vụ xe buýt, tàu phà, taxi và giao thông công cộng cũng sẽ tạm ngừng hoạt động.
Ngoài ra, những hành khách đến các ga tàu ở sán đầu sẽ bị quét thân nhiệt và khuyến cáo quay trở về.
Tuyến đường cao tốc vẫn hoạt động bình thường.
Hiện đã có hai trường hợp ở thành phố này nhiễm virus và 98 trường hợp ở tỉnh Quảng Đông.
Trong khi đó, tỉnh Sơn Đông ở miền đông Trung Quốc và thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây.
Cũng đã tạm ngừng tất cả các tuyến xe buýt lên thành phố và liên tỉnh để kiểm soát virus corona.
Trước đó, thủ đô Bắc Kinh và thành phố Thiên Tân đã áp dụng các biện pháp tương tự.